Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương vừa tiến hành tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Tân.
Trú tại thành phố Thủ Dầu Một để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích, làm chết một người.
Theo điều tra vào khoảng 18 h ngày 21 tháng 9, sau khi làm việc xong tại công trình xây dựng của công ty Pacific.
Khu công nghiệp Việt Hương, xã An Tây, thị xã Bến Cát, đối tượng Nguyễn Minh Tân rủ ông Trần Văn Kích.
Quê tỉnh Đồng Tháp, nhậu trên sàn nhà bê tông tầng 1 của công trình xây dựng.
Sau khi nhậu được một lúc thì hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau.
Trong lúc xô sát, hai bên giằng co, Tân đã dùng tay ôm ngang người ông Kích, vật ngã ngửa đập đầu xuống nền bê tông.
Thế vậy một số người cùng làm tại công trình can ngăn.
Đến khoảng giờ 10 phút ngày 22 tháng 9 thì Tân phát hiện ông Kích đã tử vong nên nhờ mọi người cùng làm báo với cơ quan công an.